Hàng năm sản xuất vụ mùa luôn chịu ảnh hưởng của mưa lũ gây úng ngập.
Do đó, tại hội nghị công tác thủy lợi phục vụ sản xuất, dân sinh vụ mùa năm 2020.
Khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Các đại biểu thống nhất nhận định cần chủ động các kịch bản tiêu úng trong tình huống mưa lớn.
Tương ứng với các giai đoạn sinh trưởng và phát triển lúa.
Vụ mùa năm 2020, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ dự kiến gieo cấy khoảng 546.000 ha.
Để chủ động ứng phó với các hình thái cực đoan của thời tiết trong sản xuất vụ mùa.
Các địa phương cần xây dựng phương án cụ thể về sản xuất trồng trọt nói chung.
Và sản xuất lúa đặc biệt với các diện tích đặc thù của địa phương. Đối với vùng chúng ta thì thường xuyên là xảy ra mưa lớn, nhất là đầu vụ, cho nên cần phải đẩy sớm thời vụ để làm thế nào mà khi mà lúa mới cấy thì không bị ảnh hưởng của những cái trận mưa lớn đầu vụ. Đối với những cái vùng mà trũng thấp thì đề nghị là phải đẩy mạnh cái việc là chuyển đổi sang những cái loại.
Tại hội nghị, Tổng cục Thủy lợi cũng đã đưa ra những kịch bản tiêu thoát nước cho vùng Trung du Bắc Bộ.
Và đồng bằng Bắc Bộ dưới hai hình thức là tiêu tự chảy và tiêu bằng công trình thủy lợi.
Để bảo đảm thực hiện những kịch bản này, các địa phương cần rà soát, tu sửa những trạm bơm tiêu và các cống tiêu.